Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong nửa cuối tháng 11 này,
Khả năng sẽ có hai đợt không khí lạnh, gió rét xuất hiện, gây thời tiết xấu trên cả đất liền và Biển Đông.
Dự báo trong 10 ngày tới sẽ có hai đợt không khí lạnh mạnh ảnh hưởng đến nước ta.
Đợt không khí lạnh thứ nhất sẽ bắt đầu từ chiều ngày 13 tháng 11 và kéo dài đến khoảng ngày 15 tháng 11.
Đợt không khí lạnh thứ hai sẽ bắt đầu từ ngày 18 tháng 11 và kéo dài đến khoảng ngày 21, 22 tháng 11.
Các đợt không khí lạnh này mặc dù chỉ gây ra các đợt rét ngắn ngày cho Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Nhưng sẽ gây gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9 cho toàn bộ khu vực Bắc Bộ và giữa Biển Đông, vùng biển Vịnh Bắc Bộ và ngoài khơi Trung Bộ.